Với toàn bộ hạng mục bao gồm đoàn tàu và 11 thiết bị liên quan của dự án này vào ngày 20 tháng 9 tới đây.
Sau nhiều lần trễ hẹn và về đích, thông tin dự án đã bước vào giai đoạn hoàn thiện và khai thác thương mại.
Tại nhà ga Văn Quán Hà Đông, nhiều hạng mục nội thất bên trong nhà ga đang được hoàn thiện.
Hệ thống soát vé tự động đã được lắp đặt. Trung tâm điều tiết kiểm soát đã lắp đặt xong và đang tiến hành kết nối.
Theo Tổng thầu Tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc, dự án đã hoàn thiện trên 98.
Và đang trong giai đoạn khớp nối, căn chỉnh để vận hành hệ thống được thông suốt.
Một loại hình vận tải thuộc dạng và văn minh hiện đại của các đô thị hiện nay.
Trong quá trình vận hành thử thì có một số cái sẽ phải căn chỉnh.
Do ở Việt Nam nên các thiết bị không sẵn có, nhà thầu phải dự trù thời gian dài.
Quá trình căn chỉnh này, chúng tôi sẽ làm hết sức để đảm bảo kế hoạch vận hành thử.
Hoàn thiện hệ thống điện, thông tin tín hiệu, các tác nghiệp điều khiển và hệ thống đường dây cũng như hạ tầng kỹ thuật bảo đảm tàu lăn bánh.
Cũng theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, hiện tại các đơn vị đang hoàn thiện phần xây lắp phụ trợ và các đề pô.
Song song với thời gian này, nhà thầu sẽ hoàn thiện nốt các phần xây dựng còn dang dở.
Mặc dù chưa đưa ra thời điểm chính thức chạy tàu khai thác thương mại.
Thế nhưng lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu dự án phải hoàn thành toàn bộ trong quý 1 năm 2019.